Vào ngày 7 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh khám xét khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Vân, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, vào khoảng tháng 8 năm 2021, Nguyễn Thị Quỳnh Phương, trú tại phường Nam Lý.
Thành phố Đồng Hới có nhu cầu xin việc làm cho em gái.
Nguyễn Thị Vân đã đưa ra thông tin về việc hiện tại cảng hàng không Đồng Hới đang có nhu cầu tuyển người.
Và giới thiệu có nhiều mối quan hệ, có khả năng tác động xin được việc làm tại cảng hàng không Đồng Hới và hứa hẹn trong thời gian.
Trong thời hạn 5 tháng sẽ có quyết định đi làm.
Tin là thật nên từ tháng 8 2021 đến tháng 11 năm 2021, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền theo yêu cầu của Vân.
Tổng số tiền đã chuyển là 767 triệu đồng.
Tuy nhiên thì trong quá trình này Vân không thực hiện xin việc như đã cam kết, biết đã.

Chị Phương nhiều lần thúc giục lấy lại tiền nhưng Vân không trả và tiếp tục nêu lý do để trì hoãn.
Ngoài ra, cùng với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Vân đã chiếm đoạt của một người phụ nữ khác.
Trú tại huyện Quảng Ninh số tiền 470 triệu đồng.